Vào sáng ngày hôm nay 27 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là thành phố ghi nhận thêm 1.955 ca bệnh COVID-19 được xuất viện trong ngày hôm qua 26 tháng 7.
Như vậy là tính từ khi dịch bệnh bắt đầu, tổng cộng 16.659 ca bệnh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được chữa khỏi bệnh.
Hồ Chí Minh hiện đang điều trị 37.714 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 696 trường hợp nặng đang thở máy và 13 trường hợp can thiệp ECMO.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận 698 ca bệnh COVID-19 tử vong tính tới thời điểm hiện tại.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa xác định thêm một chuỗi lây nhiễm COVID-19 trên địa bàn quận Tân Bình và đang tiến hành điều tra truy vết.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục khoanh vùng giám sát 38 chuỗi lây nhiễm đang diễn tiến.